Trong lúc tắm tại thác nước làng Mèo, xã Ia Grang, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai.
Ba thanh niên đã bị dòng nước cuốn trôi mất tích.
Sau nhiều nỗ lực tìm kiếm vẫn chưa tìm thấy tung tích của những người trên.
Đến tối cùng ngày, việc tìm kiếm phải tạm dừng vì trời tối và nước đang chảy xiết.
Trước đó vào chiều ngày 18 tháng 8, 6 thanh niên gồm Lê Anh Tuấn 18 tuổi.
Trú tại huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên, cùng Nguyễn Thị Hòa Diệu, 17 tuổi.
Trú tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai và Trần Văn Tài, 19 tuổi, Bùi Văn Đức, 19 tuổi.
Nguyễn Đình Quang, 19 tuổi, Phan Viết Linh, 22 tuổi, cùng chú tại huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Rủ nhau đi chơi thác nước tại khu vực làng Mèo.
Đến thác nước, một vài thanh niên xuống thác tắm.
Trong lúc tắm thấy Quang chới với trong dòng nước, Đức và Linh lao xuống cứu.
Khiến cho cả ba bị nước cuốn trôi.
Trong ngày hôm nay, lực lượng chức năng tiếp tục công việc tìm kiếm tung tích ba thanh niên trên.